Vào tối qua ngày 30 tháng 8, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa tiến hành giải cứu 10 thiếu niên bị kẹt lũ ở trong rừng sâu thuộc địa bàn xã Lát, huyện Lạc Dương.
Trước đó vào sáng cùng ngày, nhóm 17 thiếu niên lên kế hoạch đi dã ngoại tại khu vực suối nước chảy.
Về thủy điện Ancoret, cách trung tâm xã Lát khoảng 20 km.
Từ 15 giờ, cơn mưa lớn kéo dài liên tục tại khu vực này đã khiến cho nước từ thượng nguồn đổ về nhanh.
Khiến con suối cạn trước đó dâng cao lên 2 ba mét, chảy xiết mạnh.
Vào thời điểm trên có 7 người mạo hiểm vượt qua suối qua trước và 10 người còn lại thì bị kẹt ngăn cách bởi dòng lũ dữ.
Vào khoảng 17 h 10 phút, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhận được tin báo của người dân.
Ngay lập tức, đơn vị đã xuất một xe chỉ huy, một xe chuyên dụng cứu nạn cứu hộ cùng 10 cán bộ chiến sĩ tham gia cứu hộ.
Xác định mưa lớn có thể tiếp tục diễn ra, nước dâng thêm sẽ càng gây khó khăn cho công tác cứu hộ.
Hơn nữa, phải khẩn trương giải cứu để đảm bảo sức khỏe cho các nạn nhân.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận từng nạn nhân đưa qua bờ an toàn.
Đến mười tám h mười năm phút cùng ngày, toàn bộ nạn nhân đã được đưa qua an toàn và tiến hành sơ cứu y tế.
Tình trạng sức khỏe đều ổn định.